Chiều 28 tháng 5, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành.

Thì qua đối chiếu với lại hình ảnh cũng như quần áo và phương tiện ghi lại camera ở hiện trường thì chúng tôi xác định đúng là hai đối tượng. Đồng thời thì qua công tác trinh sát và phát hiện cái đối tượng này có những bất minh về kinh tế.
Ngày 6 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã có đủ cơ sở bắt khẩn cấp Trí và Quang để làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Từ lời khai của Quang, đến 16 giờ cùng ngày, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự tiếp tục bắt giữ Trí.
Khi đối tượng đang đi trên đường Tô Hiệu, thành phố Đà Nẵng. Trước những chứng cứ thuyết phục, cả hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.